Nhân mùa đại lễ Vu Lan, Phật lịch 2564, dương lịch 2020, sáng nay 30 tháng 8, tức 12 tháng 7 âm lịch.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm.
Chúc mừng các lãnh đạo Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thăm chư tôn giáo phẩm Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình trân trọng thăm hỏi và gửi lời chúc mừng.
Tới các vị lãnh đạo Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thông qua các vị hòa thượng, Phó Thủ tướng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới toàn thể tăng ni.
Phật tử cùng đón một mùa Vu Lan hoan hỷ, an vui trong tinh thần ý nghĩa cao đẹp của mùa báo ơn.
Báo hiếu cha mẹ, của sự chia sẻ, sự yêu thương giữa con người.
Đáp lời chúc mừng tốt đẹp của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, Hòa thượng Thích Thiện Nhơn.
Chủ tịch Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam cảm ơn sự quan tâm lãnh đạo của Đảng.
Của nhà nước dành cho giáo hội, bày tỏ niềm hoan hỉ đón một mùa Vu Lan an lạc.
Diễn ra trong thời điểm dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp, các hoạt động lễ Vu Lan sẽ được tổ chức.
Phù hợp với tình hình phòng chống dịch và vẫn với tinh thần báo ơn, chia sẻ yêu thương vì chúng sinh, vì cộng đồng.